Các nhà nghiên cứu cài được kháng nguyên virus corona vào vaccine. Sau khi tiêm thử, các nghiên cứu viên đã lấy máu của chuột để gửi đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đánh giá.
Dự kiến 2 đến 3 tuần nữa sẽ có kết quả. Nếu kết quả đánh giá tốt, có đáp ứng miễn dịch.
Sẽ tham gia dự tuyển vaccine, sau đó tiến hành các khâu định liều, thử nghiệm trên động vật.
Trên nhóm nhỏ và nhóm lớn người tình nguyện.
Hôm qua ngày mùng 3 tháng 5, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, theo ghi nhận cho thấy.
Có nhiều vi phạm về giãn cách xã hội trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Với các dạng lỗi về không giữ khoảng cách, không đeo khẩu trang, lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Vi phạm diễn ra khá phổ biến, công khai nhưng chưa được lực lượng chức năng xử lý kịp thời.
Tại một số quận như Thanh Xuân, Ba Đình, Long Biên, Cầu Giấy và huyện Ba Vì, Thanh Oai, Chương Mỹ.
Nhiều quán hàng ăn uống tập trung đông người, không bảo đảm khoảng cách theo quy định.
Nhiều hộ dân lấn chiếm lòng đường vỉa hè để kinh doanh.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã vào cuộc quyết liệt, tổ chức tuyên truyền và xử lý các vi phạm.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn ra.
Điều này cho thấy nhiều người dân rất chủ quan, nếu không xử lý nghiêm, vi phạm sẽ ngày càng lan rộng.
Nới lỏng nhưng không có nghĩa là lơi lỏng.
Các địa phương cần tiếp tục thực hiện nghiêm quy định tại các chỉ thị để việc phòng chống dịch đạt hiệu quả.
Tại cửa khẩu Kim Thành, Lào Cai, nhiều tài xế chở nông sản từ các tỉnh phía Nam phản ánh.
Muốn được thông quan sớm, họ phải chấp nhận bỏ ít nhất là 3 triệu đồng để mua nốt vào bãi chính.
Nếu không thì xe cứ phải nằm chờ ở bãi phụ, không biết bao lâu mới được vào bãi chính.
Bài viết chi hàng triệu đồng mua nốt thông qua nông sản.
Ngay sau khi xe hàng có mặt tại cửa khẩu Kim Thành, các tài xế phải lót tay số tiền 50.000 đồng.
Cho lực lượng chốt gác để lấy số thứ tự vào bãi chính.
Nếu xe tới ban đêm, số tiền sẽ tăng gấp đôi lên 100.000 đồng.
Lái xe sau đó được hướng dẫn.
Đậu xe vào một bãi tư nhân cách cửa khẩu chừng 200 mét.
Khoảng 4 đến 5 ngày nằm dài chờ đợi ở bãi phụ, các tài xế sẽ được đưa vào bãi chính.
Nằm sát cạnh cửa khẩu.
Thông thường thì nếu không gặp sự cố đáng kể, thời gian từ lúc vào bãi chính đến lúc xuất hàng không quá 24 giờ.
Nhiều tài xế chở nông sản qua cửa khẩu cho biết, đợt dịch này tổng các loại phí để xuất một công hàng.
Là khoảng hơn 18 triệu đồng, trong khi ngày thường chưa đến 6 triệu đồng.
Điều đáng nói là quá nửa trong đó.
Là những khoản phí miệng, nghĩa là không có hóa đơn chứng từ.
Do tác động tiêu cực của dịch COVID-19, số lượng hợp tác xã, tổ hợp tác thành lập mới và thu hút thành viên mới.
Đến nay mới chỉ đạt khoảng 12% kế hoạch.
Yêu cầu đặt ra lúc này là cấp bách tháo gỡ khó khăn cho các hợp tác xã. Bài viết trên báo Nhân dân.
Mặc dù chính phủ đã rất quyết liệt trong triển khai thực hiện các biện pháp cấp bách hỗ trợ người dân.
Bị ảnh hưởng do dịch Covid-19, song thực tế thì trong các chính sách đợt này.
Các bộ ngành chưa chú ý nhiều đến khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Vì vậy, đến thời điểm này, rất ít hợp tác xã tiếp cận được các chính sách hỗ trợ.
Cụ thể là ở đây chính sách tín dụng, giãn, giảm thuế, phí hay các chính sách hỗ trợ của địa phương.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.